Vào chiều tối qua ngày 21 tháng 10, đoàn công tác của Chính phủ do đồng chí Trương Hòa Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ làm trưởng đoàn.
Đã đi thực tế kiểm tra tình hình thiệt hại do mưa lũ, thăm hỏi đồng bào bị ảnh hưởng bởi thiên tai.
Và có buổi làm việc với lãnh đạo huyện Tây Giang, tỉnh Quảng Nam.
Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình chia sẻ những khó khăn, thiệt hại do mưa bão gây ra đối với địa phương.
Đồng thời lưu ý, cùng với sự quan tâm hỗ trợ từ Trung ương, từ tỉnh Quảng Nam.
Cấp ủy và chính quyền huyện Tây Giang cần tiếp tục phát huy nội lực, khẩn trương khắc phục hậu quả mưa lũ.
Sớm ổn định đời sống sinh hoạt, sản xuất của người dân, tiếp tục triển khai tốt các biện pháp.
Phương án phòng chống thiên tai, bảo đảm an toàn tài sản và tính mạng của người dân trong mùa mưa bão.
Nhân dịp này, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình đã trao 15 phần quà tặng các hộ gia đình chịu thiệt hại nặng do mưa lũ.
Trao 100 triệu đồng tặng quỹ khuyến học huyện Tây Giang, trao quà tặng công an huyện Tây Giang, huyện đội Tây Giang và đồn biên phòng An Nông, huyện Tây Giang.
Đến sáng ngày 22 tháng 10, thời tiết tại nhiều địa phương ở Quảng Bình đã khô ráo, không mưa, nước lũ rút nhanh.
Nhiều tuyến đường đã thông tuyến trở lại, tạo thuận lợi cho công tác cứu trợ.
Khoảng 16 hộ trên 32 hộ được di rời đã trở về nơi ở sau khi nước rút.
Công tác dọn dẹp vệ sinh, khắc phục hậu quả đang được người dân và các đơn vị tích cực triển khai nhằm sớm đưa cuộc sống trở lại bình thường.
Đến sáng nay, mực nước trên sông Nhật Lệ và sông Kiến Giang đã rút nhanh xuống báo động 2.
Tại các xã Hàm Ninh, Xuân Ninh, Tân Ninh thuộc huyện Quảng Ninh, nước đã rút khoảng 50 cm.
Tuy nhiên, nhiều tuyến đường liên thôn, liên xã vẫn chưa thể thông tuyến.
Do một số vị trí còn ngập nước.
Tại rốn lũ Tân Hóa, huyện Minh Hóa, nước vẫn còn ngập sâu hơn 1 mét.
Công tác cứu trợ gặp nhiều khó khăn.
Thưa quý vị, vào hồi 7 giờ ngày 22 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 16,8 độ Vĩ Bắc, 116,3 độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 400 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, giật cấp 14.
bản kinh gió mạnh từ cấp sáu giật từ cấp ba
Giật từ cấp 8 trở lên khoảng 180 km tính từ tâm bão.
Bán kính gió mạnh từ cấp 10, giật từ cấp 12 trở lên khoảng 80 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 10 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 7 giờ sáng ngày 23 tháng 10, vị trí tâm bão ở khoảng 17,3 độ Vĩ Bắc, 114,4 độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 240 km về phía đông đông bắc.
sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp mười một mười hai
11, 12, khoảng 100 km đến 135 km một giờ, giật cấp 14.